Chiều ngày 18 tháng 2, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đã chuyển toàn bộ hồ sơ.
Tăng vật và đối tượng cho phòng cảnh sát kinh tế để tiếp tục điều tra.
Làm rõ vụ việc dùng thuyền vận chuyển hàng nghìn lít dầu đeo không rõ nguồn gốc trên sông Đồng Nai.
Theo thông tin ban đầu, vào lúc 10 giờ 45 phút cùng ngày, trong lúc tuần tra kiểm soát trên sông Đồng Nai.
Lực lượng chức năng phát hiện một chiếc thuyền không có số đăng ký với nhiều biểu hiện nghi vấn.
Lúc này lực lượng chức năng yêu cầu lái thuyền dừng lại để kiểm tra.
Qua đó xác định người điều khiển thuyền là ông Phạm Văn Trai, 50 tuổi, ngụ tỉnh Long An.
Kiểm tra dưới khoang thuyền, lực lượng chức năng phát hiện hàng nghìn lít dầu đeo được chứa trong các thùng nhựa.
Bước đầu làm việc với lực lượng công an, ông Trai không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số dầu trên.
Sau đó lực lượng chức năng lập biên bản tạm giữ người và tang vật.
Đồng thời bàn giao cho Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Nai tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.